Bộ Y tế tiếp tục phát đi thông báo khẩn tìm người có liên quan đến hành trình di chuyển.
Của bệnh nhân mắc COVID-19 thứ 100.
Theo công bố của Bộ Y tế, bệnh nhân số 183 là nữ, 43 tuổi, địa chỉ tại Trung Hòa Cầu Giấy.
Là phóng viên có tiếp xúc gần với bệnh nhân số 148 du khách quốc tịch Pháp vào ngày 12 tháng 3.
Bộ Y tế đề nghị tất cả những ai đến những địa điểm gồm phòng khám Đông y Mộc Linh.
Tại số 182 Ngọc Hà, Ba Đình, phòng khám JCK số 5 Hàng Chuối, trung tâm Hương Sen số 5 Lê Văn Thiêm.
Thanh Xuân và khách sạn Sheraton Tây Hồ, Hà Nội liên hệ ngay với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Các tỉnh thành phố để được hướng dẫn theo dõi sức khỏe.